Ghi nhận trong ngày 1 tháng 11, nhiều cây xăng tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn còn hiện tượng là hết xăng còn dầu hoặc là còn hoạt động nhưng chỉ mở từ 1 đến 2 trụ bơm.
Và chỉ cho đổ tối đa là 30.000 đồng mỗi xe, khiến cho không ít người dân chật vật trong việc đi tìm mua xăng.
Ghi nhận tại khu vực trung tâm thành phố, cây xăng của Comeco tại góc Lý Thái Tổ giao với Lê Hồng Phong.
Tại đây chỉ còn các trạm bơm dầu còn hoạt động, còn các trạm bơm xăng khác dù sáng đèn.
Nhưng khi người dân vào thì chỉ nhận được cái lắc tay của nhân viên.
Còn tại trạm xăng dầu Hòa Bình trên đường Phạm Hùng, khu vực phường 4 quận 8.
Tại đây nhân viên đã dựng rào chắn trước cây xăng, chỉ cho vài người dù lượng người đổ xăng rất đông.
Tuy nhiên dù đã vào, nhân viên cũng chỉ cho mỗi người đổ 30.000 đồng mỗi lượt.
Còn tại cây xăng của Petrolimex ngay đầu Lý Tự Trọng, quận 1, dù lượng người đến đổ xăng rất đông.
Nhưng tại đây chỉ có vài trạm bơm hoạt động, còn các trạm bơm khác thì không có nhân viên bán.
Theo Sở Công Thương tp Hcm, từ đầu tháng 10 đến nay, đặc biệt trong các ngày từ 23 đến 27 tháng 10.
Trung bình vẫn có khoảng từ 9 đến 10% số cửa hàng xuất hiện tình trạng cung cấp gián đoạn do tạm hết xăng dầu.
Tình trạng này phổ biến hơn tại các quận huyện vùng ven.
Đa phần các cây xăng thuộc sở hữu của doanh nghiệp nhỏ lẻ.
Không kinh doanh theo chuỗi kênh bán lẻ.